Ủy ban Nhân dân tỉnh Lào Cai đã khai mạc triển lãm tranh cổ động tuyên truyền.
chào mừng đại hội đảng bộ các cấp nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Triển lãm trưng bày hơn 50 tác phẩm.
Các tác phẩm tranh cổ động tham gia triển lãm đều đẹp về hình thức, sâu sắc về nội dung.
Phản ánh chân thực toàn diện khát vọng hòa bình, đổi mới, hội nhập.
và phát triển đi lên của nhân dân tỉnh Lào Cai nói riêng và đất nước nói chung.
Đồng thời ca ngợi Đảng Quang Vinh, Bác Hồ kính yêu.
Ý chí tự lực tự cường của con người Việt Nam trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Đây là hoạt động thiết thực, góp phần tuyên truyền, giáo dục lòng tự hào dân tộc, truyền thống vẻ vang của Đảng.
Phát huy sức mạnh của khối đại đoàn kết toàn dân, đẩy mạnh phong trào thi đua yêu nước.
Lập thành tích chào mừng Đại hội Đảng bộ các cấp trong thời gian tới.